Tại tỉnh Bắc Kạn vừa diễn ra lễ khai mạc Hội thi thể thao dân tộc thiểu số toàn quốc lần thứ 11 năm 2015.
Hội thi thu hút sự tham gia của nhiều vận động viên đến từ nhiều tỉnh thành phố.
Hội thi năm nay có sự tham gia của 700 vận động viên đến từ 19 tỉnh thành phố trong khu vực 1.
Các vận động viên tham gia tranh tài ở 51 bộ huy chương của 8 môn thể thao gồm bóng đá, bóng chuyền, việt dã, bắn nỏ, đẩy gậy, kéo co, tung còn và tu lu.
Hội thi nhằm thúc đẩy phong trào thể dục thể thao của đồng bào các dân tộc thiểu số phát triển mạnh mẽ cả về số lượng và chất lượng.
Đây cũng là dịp hội tụ khối đại đoàn kết các dân tộc, là cơ hội để đồng bào các dân tộc thiểu số ganh sức đua tài trong thi đấu thể dục thể thao, học tập.
Trao đổi kinh nghiệm gìn giữ, bảo tồn và phát triển các môn thể thao dân tộc, phát huy giá trị các di sản văn hóa truyền thống.
Hội thi diễn ra từ ngày 24 đến ngày 29 tháng 8.